Sau hơn 3 giờ đồng hồ, công tác trao trả 395 đối tượng và 54 thùng đựng tang vật đã được trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tổ chức thực hiện đúng thủ tục, quy định và an toàn.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trần Vũ Luân sinh năm 2000 quê ở tỉnh Kiên Giang và Phạm Thị Như Ý sinh năm 1995 quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 10 tháng 6, Luân, Ý và nhóm bạn đi nhậu tại quán nướng đá thuộc khu dân cư Việt Sinh, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Trong lúc đi vệ sinh, Ý và một người bạn tên Ngân bị Trương Văn Duy, sinh năm 2001, quê tỉnh Thanh Hóa trêu ghẹo.
Sau khi trở về bàn nhậu, Ý kể lại chuyện cho Luân nghe.
Bực tức, Luân ra xe lấy một con dao rồi quay trở lại bàn nhậu tìm anh Duy.
Khi thấy nhóm Duy, Luân đã dùng dao xông vào đâm trúng anh Nguyễn Thanh Hà.
Sau đó đối tượng Ý đã giữ tay Duy để cho Luân dùng dao đâm anh Duy.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Hà và anh Duy bị thương tích nặng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật gồm Đào Minh Đức, Nguyễn Quang Hiếu, Phí Văn Vinh, Nguyễn Văn Thế và Vũ Văn Hiền.
Đều trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Vào khoảng tháng 6 năm 2016, anh Trần Văn Nghiêm ở tỉnh Thái Nguyên làm nghề xây dựng tại Hà Nội.
Có thuê anh Trần Văn Đại, chú tại tỉnh Nam Định làm trần thạch cao cho công trình của mình với tiền công là 50 triệu đồng.
Mặc dù anh Đại đã nhiều lần đòi số tiền trên nhưng anh Nghiêm chưa thanh toán.
Đến ngày 9 tháng 7 năm 2019, anh Đại đã nhờ nhóm của Nguyễn Văn Thế đòi giúp số tiền.
Sau đó thì Thế đã hẹn gặp anh Nghiêm tại Hà Nội để đòi tiền.
Nhưng anh Nghiêm nói chưa có tiền trả nên các đối tượng đã bắt anh Nghiêm đưa về nhà một đối tượng ở Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Để đánh đập, đe dọa, yêu cầu người nhà mang tiền đến chuộc.
Đến ngày 12 tháng 7 thì anh Nghiêm phải viết giấy nhận nợ số tiền trên thì các đối tượng mới thả về.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Công an huyện Ân Thi.
Vào cuộc điều tra xác minh và bắt giữ được ba đối tượng là Đức, Hiếu và Vinh.
Hiện hai đối tượng là Thế và Hiển đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh truy nã hai đối tượng trên, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, cùng với nhiều địa phương trên cả nước nói chung, tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện chủ trương tăng cường lực lượng công an chính quy xuống đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến nay thì 3 xã của huyện Thăng Bình đã có cán bộ công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã và Bình Minh là xã đầu tiên của huyện Thăng Bình thực hiện chủ trương này. Qua gần một năm tăng cường công an chính quy về xã, lực lượng công an xã đã nhận được sự giúp đỡ và quý mến của chính quyền cũng như nhân dân địa phương.
Là xã vùng đông của huyện Thăng Bình, thời gian qua có nhiều dự án lớn được đầu tư xây dựng trên địa bàn xã.
Theo đó, số lượng lớn công nhân lao động tự do tập trung về đây để làm ăn sinh sống, nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã diễn biến phức tạp.
Việc bố trí công an chính quy về xã Bình Minh là việc làm cần thiết nhằm bảo đảm giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù còn nhiều khó khăn về nơi ăn trốn nghỉ, địa bàn công tác, nhưng khi xuống cơ sở, cán bộ chiến sĩ được điều động bổ nhiệm đã phát huy tinh thần trách nhiệm, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Từng bước khắc phục khó khăn để cùng với cấp ủy chính quyền địa phương chủ động giải quyết dứt điểm các vụ việc phát sinh tại cơ sở, bảo đảm bình yên trong mỗi thôn xóm, từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân.

Cơ sở, cán bộ chiến sĩ công an xã đã ngày đêm bám địa bàn, tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của nhân dân, nắm bắt những diễn biến tình hình an ninh trật tự ở từng thôn xóm để kịp thời giải quyết.
Lực lượng công an xã cũng đã tham gia điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp tài sản, xử lý tốt các vụ việc về an ninh trật tự trên địa bàn. Điều quan.
công an xã đã ngày đêm bám địa bàn tìm hiểu tâm tưa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa trên địa bàn
công an xã đã ngày đêm bám địa bàn tìm hiểu tâm tưa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa
công an xã đã ngày đêm bám địa bàn tìm hiểu tâm tưa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa ở từng thuần xóm
công an xã đã ngày đêm bám địa bàn tìm hiểu tâm tưa ở từng thuần xóm để kịp thời giải quyết tốt tình hình an ninh trả tựa